Nếu năm 2015 khoảng 20 trường đại học được gọi là trường tốt đều hoàn thành chỉ tiêu tuyển sinh trong đợt 1.
Thì năm 2016 chỉ một số rất ít trong các trường này hoàn thành kế hoạch đề ra.
Đa phần đều bị vỡ kế hoạch và phải hạ điểm chuẩn để xét tuyển nguyện vọng bổ sung.
Là trường đào tạo y khoa hàng đầu cả nước, nhưng khi kết thúc đợt xét tuyển đầu tiên.
Đại học Y Hà Nội đã phải ra thông báo xét tuyển bổ sung cho một số ngành.
Trong khi chỉ tiêu tuyển sinh của trường là 1.100.
Thì kết thúc đợt 1, trường mới nhận được 758 thí sinh xác nhận sẽ học tại trường.
thế còn năm nay thì chúng tôi gọi đợt bổ sung là bảy mươi một vào trường hai mươi chín không vào trường
Nói chung là trừ cái kỳ thi tuyển sinh năm ngoái, còn lại tất cả các năm bao giờ nó cũng ảo và dao động trong những con số như vậy.
Điều đặc biệt, đây là năm đầu tiên ngành y đa khoa, một ngành rất hot.
Thường đủ chỉ tiêu ngay đợt xét tuyển đầu tiên, thậm chí có nhiều năm thí sinh trên 27 điểm vẫn trượt.
Thì năm nay Đại học Y Hà Nội cũng vẫn thiếu chỉ tiêu.
Em Đặng Dương Quang, thí sinh đạt 28,95 điểm.
Có tên trong danh sách đỗ đợt xét tuyển đầu tiên vào Đại học Y Đa khoa của Đại học Y Hà Nội.
Nhưng đã không ghi tên vào danh sách nhập học tại đây.
Lúc em nộp thì em nghĩ rằng mình sẽ muốn trở thành một bác sĩ. Thì.
Nhưng mà sau khi nộp hồ sơ rồi và có khoảng thời gian để chờ kết quả xét tuyển.
Thì mình có nhiều thời gian hơn để cho mình cân nhắc những cái định hướng trong việc học.
Sau này ngành nghề của mình và cuộc sống của mình.
Bộ Giáo dục đưa ra hai nguyện vọng ngang nhau.
Cho mỗi một đợt xét tuyển.
Như thế thì khi mà trường đại học mà ngồi nhìn vào hai nguyện vọng của thí sinh.
Chưa biết được em sẽ chọn trường nào thì đó sẽ là một cái bất lợi cho trường đại học.
Sự lý giải của Đặng Quang Dương cũng đã phần nào cho thấy lượng thí sinh ảo năm nay.
Chính là thủ phạm lớn nhất gây nên tình trạng chưa hoàn thành kế hoạch ngay trong đợt đầu tuyển sinh.
Song rừng chưa phải là nguyên nhân duy nhất gây ra tình trạng khó khăn cho các trường.
Còn có các nguyên nhân khác như xu hướng chọn ngành nghề của thí sinh đang có nhiều thay đổi.
Nhiều thí sinh có thể trúng tuyển nguyện vọng 2, nguyện vọng 3 nhưng không nhập học.
Vì đó chưa phải là lựa chọn mà các em mong muốn. Bộ hiện nay thì đang lấy ý kiến và đang thành lập cái tổ tư vấn tham mưu cho Bộ trưởng về.
Tuyển sinh năm sau sẽ như thế nào. Tuy nhiên ấy, thì chúng tôi cho rằng là cái việc tuyển sinh nó chỉ là bề nổi, nó chỉ là phần ngọn của vấn đề thôi. Cái chính là phải nâng cao chất lượng đào tạo, làm sao đào tạo cho nó sát thực, cho nó đúng với cái nhu cầu sử dụng của xã hội.
Thì sẽ không có cái hiện tượng là thí sinh ảo.
Việc tuyển sinh đại học cao đẳng năm nay dù mới chỉ kết thúc đợt một.
Nhưng cũng đã cho thấy đang có một sự chuyển biến trong định hướng nghề nghiệp của thí sinh.
Các em đã thực tế hơn trong việc lựa chọn các ngành nghề phù hợp với điều kiện gia đình.
Khả năng xin việc và năng lực bản thân chứ không nhất thiết phải vào đại học bằng mọi giá như những năm trước.